Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành quyết định khởi tố bị can và lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Lệnh khám xét nơi ở, nơi làm việc đối với Tô Viết Tài, Phó Hiệu trưởng Trường Cao đẳng Công thương Việt Nam.
Chi nhánh Đắk Lắc về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Theo kết quả điều tra ban đầu vào ngày 2 tháng 11 năm 2020, trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk tổ chức bàn giao tài chính cho người kế nhiệm.
Thì phát hiện 20 bộ hồ sơ thanh toán có dấu hiệu vi phạm nguyên tắc tài chính, lập khống hóa đơn chứng từ thanh toán với tổng số tiền hơn 1,8 tỷ đồng.
Vào cuộc điều tra vào tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Trọng Hòa, nguyên hiệu trưởng và Trần Văn Khương, tổ trưởng tổ tài vụ kiêm kế toán trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Cùng về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Mở rộng điều tra, cơ quan điều tra xác định sau khi ông Hòa và ông Khương liên hệ nhờ Tài đã có hành vi ký vào 4 giấy đề nghị thanh toán.
Và ký nhận tiền trên 4 phiếu chi vào ngày 28 tháng 10 năm 2020 của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Đối với 4 bộ hồ sơ thanh toán tiền hợp đồng tuyển sinh bồi dưỡng chuẩn chức danh nghề nghiệp giáo viên.
Đây là những bộ hồ sơ lập khống gây thiệt hại tài sản của nhà nước hơn 440 triệu đồng.
Tuy nhiên đến ngày 23 tháng 12 năm 2020, các đối tượng đã nộp lại toàn bộ.
Số tiền trên vào nguồn kinh phí của trường Cao đẳng Sư phạm Đắk Lắk.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án để xử lý theo quy định của pháp luật.